Sáng nay, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã kịp thời cứu một nam công nhân bị kẹt chân sâu trong máy trộn bột xi măng.
Theo đó, nạn nhân làm việc tại một cơ sở sản xuất vật liệu xây dựng tại khu phố Miễu, phường Phước Tân.
Trong lúc làm việc, nam công nhân bị mắc kẹt một chân trong máy.
Phát hiện sự việc, các đồng nghiệp đã nỗ lực cứu nhưng bất thành nên đã nhanh chóng liên hệ lực lượng chức năng.
Nhận được tin báo, 8 cán bộ cảnh sát đã có mặt kịp thời, sử dụng các thiết bị chuyên dùng để mở các cấu kiện của máy trộn xi măng.
Sau hơn một tiếng thận trọng tiến hành cứu nạn, nạn nhân đã được giải cứu thành công và sơ cứu ban đầu.
Hiện nạn nhân đã được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Chiều qua, Văn phòng Chính phủ tổ chức buổi họp báo Chính phủ thường kỳ tháng 10 năm 2023.
Tại buổi họp báo, báo chí đặt câu hỏi với Bộ Tài chính về việc chấp hành các quy định về thuế của nhà xe Thành Bưởi.
Về việc công ty có hay không vi phạm pháp luật về thuế, Thứ trưởng Bộ Tài chính Nguyễn Đức Chi cho biết.
Cục Thuế tp Hcm đã phát hiện công ty có dấu hiệu chi trả thu nhập cho nhiều người lao động với số tiền lớn hơn với thu nhập tiền lương, tiền công.
Mà doanh nghiệp đã kê khai quyết toán thuế thu nhập cá nhân với cơ quan thuế.
Hành vi này dẫn đến việc trốn thuế và làm giảm đi số thuế doanh nghiệp phải nộp theo thực tế.
Căn cứ vào các quy định liên quan, Cục Thuế Tp Hcm đã chuyển hồ sơ này sang cơ quan công an Tp Hcm để điều tra theo quy định.
Trả lời sau đó về vấn đề này, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan công an cũng làm rõ trách nhiệm của cá nhân tổ chức liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngoài ra, Bộ Công an cũng chỉ đạo Công an tp Hồ Chí Minh căn cứ theo chức năng, nhiệm vụ, khẩn trương tiếp nhận giải quyết tin báo tố giác tội phạm liên quan đến công ty này.
Sau đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với một số đơn vị liên quan để làm rõ sai phạm, khám xét trụ sở chi nhánh và các địa điểm liên quan của công ty Thành Bưởi tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Lâm Đồng để làm rõ vi phạm.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt khẩn cấp Phạm Thái Mai Hương, sinh năm 1983, trú tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan điều tra xác định thời gian qua đi đâu Hương cũng tự giới thiệu mình là cán bộ công tác tại Thanh tra Chính phủ.
Có quan hệ quen biết nhiều cơ quan trung ương và công an, có thể can thiệp được các vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân muốn lấy lại được tài sản thì phải đưa cho Hương một số tiền để lo lót, sau đó thì Hương sẽ chiếm đoạt của nạn nhân.
Với thủ đoạn trên, Hưng đã chiếm đoạt của nhóm bạn ở nhiều tỉnh thành trên cả nước và của một bị hại trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Cơ quan công an kêu gọi ai là nạn nhân của Phạm Thái Mai Hương hãy đến phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh, số 459 Trần Hưng Đạo, phường Cầu Kho, quận 1 hoặc liên hệ thiếu tá Phan Văn Tứ, phó đội trưởng đội trọng án, số điện thoại 0979 123 319 để tố cáo, cung cấp thêm thông tin để điều tra xử lý.
8 năm tù là bản án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt bị cáo Phan Văn Thắng, 50 tuổi, về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Lê Văn Vẹn, là ngư phủ đi cùng tàu với bị cáo.
Theo cáo trạng, Thắng là tài công, còn Vẹn là ngư phủ được thuê làm việc trên một tàu đánh bắt thủy hải sản.
Vào sáng ngày 5 tháng 1, khi tàu này đang neo đậu tại cảng Đá Trồng, thành phố Phú Quốc thì Thắng và Vẹn cùng một số ngư phủ của tàu cá khác tổ chức nhậu.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày thì xảy ra mâu thuẫn, Thắng đã dùng chân đạp vào bụng Vẹn khiến người này va chạm vào thành tàu rồi rơi xuống biển.
Sau đó Thắng đóng cửa cabin và ngủ tiếp, còn Vẹn được các ngư dân, được các ngư phủ khác mò vớt lên thế nhưng đã tử vong.
Đánh người gây thương tích, hai đối tượng Lê Văn Điệp và Hồ Thanh Nghị vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Theo điều tra ban đầu, gia đình anh Lê Quang Huy ở thị trấn Krông Năng, huyện Krông Năng thường xuyên bị một đối tượng ném đá và chất bẩn vào nhà.
Khoảng 21 h ngày 9 tháng 8 năm 2022, Huy gọi điện thoại nhờ Điệp vào nhà rình bắt đối tượng để bàn giao cho cơ quan công an thì Điệp đồng ý.
Sau đó Điệp cầm theo gậy rồi rủ Nghị cùng đi.
Đến khoảng 22 h 30 phút cùng ngày, phát hiện Nguyễn Minh Công có hành vi phá mất camera trước nhà Huy nên Điệp và Nghị truy đuổi.
Quá trình truy đuổi, Điệp đã dùng gậy đánh vào đầu Công làm nạn nhân gục xuống đất.
Sau đó các đối tượng khống chế Công và trình báo với cơ quan công an.
Quá trình làm việc thấy Công bị chảy máu ở tai và nôn ói nên công an thị trấn Krông Năng đã đưa Công đến bệnh viện trong tình trạng bị chết não, thương tật 99.
Từ đó Công sống thực vật và đến ngày 7 tháng 2 thì tử vong.
Thông tin từ Công an thành phố Thủ Dầu Một, đơn vị đã bắt giữ được nghi phạm bắt cóc trẻ sơ sinh tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 17 h 35 phút ngày 4 tháng 11, tại khoa phụ sản, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương xuất hiện một người phụ nữ khoác áo blouse.
Giả danh cán bộ y tế lén lút vào bế một bé gái sơ sinh ra khỏi bệnh viện.
Theo người nhà của bé gái thì thời điểm xảy ra vụ việc có người phụ nữ mặc áo trắng và nói đưa bé đi cho bác sĩ chích ngừa.
Sau khi nhận được thông tin từ bệnh viện, Sở Y tế tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo Bệnh viện Đa khoa tỉnh phối hợp chặt chẽ với cơ quan công an để điều tra sự việc.
Vào cuộc điều tra truy xét, công an thành phố Thủ Dầu Một đã tìm được em bé tại xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng, cách bệnh viện khoảng hơn 40 km và hiện sức khỏe của em bé và người mẹ đã ổn định.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đang thụ lý điều tra vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại Bộ Công Thương và các tỉnh thành phố.
Ngày 3 tháng 11 vừa qua, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự đối với các bị can sau.
Trần Quốc Hùng, sinh năm 1976, Phó trưởng phòng Phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực, Bộ Công Thương.
Trịnh Văn Đoàn, sinh năm 1982, chuyên viên phòng cấp phép và quan hệ công chúng, Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương.
Nguyễn Hữu Khải, sinh năm 1977, trưởng phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Đỗ Ngọc Tuyền, sinh năm 1988, chuyên viên phòng kinh doanh mua điện, công ty mua bán điện Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Trương Hoàng Dũng, sinh năm 1982, chuyên viên phòng kỹ thuật và công nghệ thông tin, công ty mua bán điện, Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với 5 bị can nói trên.
Hiện vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an tiếp tục điều tra để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh đang tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng khiến hai anh em ruột thương vong.
Khoảng 17 h ngày 4 tháng 11, Lưu Đình Ba, 38 tuổi, xảy ra mâu thuẫn dẫn tới đánh nhau với anh ruột của Ba là Lưu Đình Bốn, 41 tuổi.
Nguyên nhân được cho là cạo nhầm vườn.
Cây cao su của nhau tại ấp Thạnh Biên, xã Lộc Thạnh, huyện Lộc Ninh.
Trong lúc đánh nhau, Bốn lấy một cây tre đánh Ba.
Thấy vậy Ba cũng lấy một cây gỗ đánh vào đầu Bốn khiến hai anh ngã xuống đất.
Sự việc chỉ dừng lại khi người thân của cả hai vào can ngăn, đưa Bốn và Ba đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, Bốn đã tử vong ngay sau đó.
Lập nhiều tài khoản rồi đăng thông tin nhận dịch vụ chạy quảng cáo trên mạng xã hội, hỗ trợ tương tác xử lý các vấn đề về tài khoản Facebook.
Thế nhưng khi khách hàng liên hệ sử dụng dịch vụ thì đối tượng nhận tiền của khách rồi chặn liên lạc.
Hà Nguyên Khang, 22 tuổi, trú tại xã Hòa Thành, tỉnh Tây Ninh, đã bị phòng an ninh điều tra, phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Tây Ninh.
Phối hợp cùng với công an thị xã Hòa Thành bắt giữ để điều tra làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.

Hoặc Nguyên Khang cùng với lời cam kết chắc chắn thực hiện với giá dịch vụ từ 500.000 đồng đến 5 triệu đồng và yêu cầu khách phải chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Sau khi khách hàng chuyển tiền, Khang chặn liên lạc và chiếm đoạt số tiền dùng để mua ma túy và đánh bạc trực tuyến.
Với thủ đoạn trên, từ đầu năm 2023 đến nay, Khang đã chiếm đoạt trên 480 triệu đồng.
Công an tỉnh Tây Ninh kêu gọi người dân ai đã từng là nạn nhân của đối tượng Hà Nguyên Khang xin liên hệ đến điều tra viên Võ.
Minh Ngọc, công an thị xã Hòa Thành qua số điện thoại 0922956868 để cung cấp thông tin phục vụ cho công tác điều tra.
Vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó, tổ công tác phát hiện có 5 nam thanh niên.
Đi trên ba xe mô tô, biển số che bằng khẩu trang, không đội mũ bảo hiểm đi qua.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe nhưng các đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Sau đó các đối tượng trên quay lại, dừng xe bên chiều đường đối diện tổ công tác đang làm nhiệm vụ, rồi dùng ba vỏ chai bia ném vào vị trí tổ công tác rồi bỏ chạy, khiến một thành viên trong tổ công tác bị thương.
Kết quả điều tra xác định nhóm thanh niên trên gồm Nguyễn Hoàng Bảo, Hoàng Tiến Trung, Phan Văn Hiếu, Lê Mạnh Linh và Trần Công Minh.
Cả năm đều chưa có giấy phép lái xe.
Thưa quý vị, vào đêm mùng 1 tháng 11 vừa qua, trên đường Trần Hưng Đạo, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, một chiếc xe ô tô Mercedes đâm vào vòng xuyến ngã tư đường, lật nhiều vòng rồi bắt đầu bốc cháy.
Thời điểm xảy ra tai nạn đường vắng ít người qua lại, 6 người ngồi trên xe ô tô bị mắc kẹt với những thương tích khá nặng.
Rất may là thời điểm đó lực lượng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Bình đang làm nhiệm vụ tuần tra đêm thì đã kịp thời giải cứu được 6 người bị tai nạn thoát chết trong gang tấc.
Khi người cuối cùng được đưa ra khỏi xe thì ít giây sau, chiếc xe phát nổ và bốc cháy dữ dội.
Trong lúc đang tuần tra kiểm soát ở khu vực trước khách sạn Liên Việt ở trục đường Trần Hưng Đạo thì nghe tiếng va chạm lớn.
Thì trực giác mách bảo thì có khả năng là có vụ tai nạn xảy ra ở khu vực phía tây cầu Nhật Lệ.
Thì xong sau đó thì tôi nhanh chóng tiếp cận hiện trường thì thấy có một chiếc xe ô tô màu trắng đang lật nghiêng bên vệ đường.
Ở trước cái khu vực trước cổng trường Đại học Duy Từ ấy, thì lúc đó là xe bắt đầu có dấu hiệu bốc cháy.
Và trong xe thì lúc đó là có tiếng kêu cứu thảm thiết của các.
Sau khi nhận được thông báo bộ đàm của đồng chí tổ trưởng thì chúng tôi đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Và theo nhiệm vụ phân công thì mỗi người một việc, thì chúng tôi là được phân công đi tìm bình cháy tại các cơ sở gần đó.
Và người thì là phân luồng giao thông.
Sau khi là nâng xe để mà giải cứu các nạn nhân ra ngoài thì chúng tôi nhanh chóng đưa các nạn nhân đến khu vực an toàn.
Và ngay sau khi đưa người cuối cùng thì chiếc xe.
Là cán bộ nữ duy nhất của đại đội cảnh sát cơ động, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Quảng Bình.
Khi vụ tai nạn xảy ra, Thượng úy Nga đã cùng đồng đội trực tiếp giải cứu các nạn nhân đến các trụ sở bên cạnh để trưng dụng các bình chữa cháy, đưa nạn nhân đến bệnh viện cấp cứu kịp thời.
Khi nghe một tiếng va chạm lớn xảy ra thì chúng tôi đã lập tức có mặt tại hiện trường và phát hiện một chiếc xe ô tô đang bị lật ngửa.
Thì ngay sau đó là tôi đã phối hợp với một số đồng chí khác đi tìm các bình chữa cháy.
Để tới xịt, vì khi đó là xe cũng đã bắt đầu bốc cháy rồi nên là chúng tôi đã xịt chữa cháy để kéo dài cái thời gian cứu các nạn nhân ra.
Và sau khi đưa các nạn nhân ra thì tôi cùng với các anh em cùng trực tiếp đưa các nạn nhân lên các xe taxi được trưng dụng.
Sau đó thì tôi đã được đồng chí tổ trưởng cử lên đi theo các nạn nhân lên bệnh viện để hỗ trợ và cũng như là hỏi các thông tin của vụ việc.
Trước đó vào khoảng hơn 1 giờ sáng ngày 1 tháng 11, chiếc xe ô tô 4 chỗ này đang chạy vào.
Trung tâm thành phố Đồng Hới thì mất lái đâm vào vòng xuyến và lật nhiều vòng.
Thời điểm bị tai nạn, trên xe có 6 người bị mắc kẹt trong xe với nhiều vết thương.
Cùng với lực lượng công an, nhiều người dân trên địa bàn cũng đã hỗ trợ tích cực để giải cứu thành công các nạn nhân trước khi xe phát nổ và bốc cháy.
Đầu tiên là đến là cái cảm giác là cũng run sợ, vì là cũng sợ ảnh hưởng tới tính mạng mình mọi thứ.
Nhưng mà xong các anh mới nói bây giờ là.
Hộ người dân cố gắng hỗ trợ với bọn tôi để đưa người ra cứu người là trên hết.
Khi đó bọn tôi lại suy nghĩ chứ lực lượng cảnh sát người ta đã đi tuần tra mà gặp sự việc người ta lại nhảy vào để đưa người bị nạn ra khỏi xe để cứu người trên hết.
Mà mình đứng đó mình không hỗ trợ được.
Thế là bọn tôi tự động lao vào cùng với các anh là cứu người thôi, chứ cũng lúc đó là hết suy nghĩ sợ sệt.
thế là bọn tôi tự động lao vào cùng với các anh là cứu người thôi chứ cũng lúc đó là hết suy nghĩ hết suy nghĩ sợ sệt
thế là bọn tôi tự động lao vào cùng với các anh là cứu người thôi chứ cũng lúc đó là hết suy nghĩ hết suy nghĩ
Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cùng với lực lượng có liên quan tiếp tục làm rõ nguyên nhân vụ cháy một quán trà sữa trên đường Thới Hòa, xã Vĩnh Lộc A.
Thông tin ban đầu, hơn 3 giờ cùng ngày, người dân sống trên đường Thới Hòa phát hiện quán trà sữa xuất hiện khói và lửa bốc lên dữ dội.
Lúc này người trong quán trèo qua kiosk nhà bên cạnh để thoát thân, một số người khác bên trong kiosk cũng tháo chạy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Bình Chánh điều động xe chữa cháy và cán bộ chiến sĩ đến hiện trường triển khai công tác dập lửa.
Tại hiện trường, nhiều tài sản để phục vụ pha chế trà sữa bị hỏng, một xe máy bị hư và mái tôn đổ sập, lửa cũng bén sang kiosk bên cạnh.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập dây dẫn gắn vào bảng điện gần cầu thang lên gác.
Trong phần tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.